Tàng trữ mua bán trái phép gần 2 kg ma túy, bốn đối tượng là Ngô Văn Đàn, Trần Thiện Toàn, Võ Trưởng Hải và Nguyễn Đăng Giàu cùng chú.
Tại tỉnh Tây Ninh đang bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh tạm giữ để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào đêm ngày 6 tháng 1, công an huyện Châu Thành bắt quả tang đối tượng Toàn đang bán ma túy cho người nghiện, thu giữ hai bịch ma túy.
Và mở rộng điều tra, công an huyện Châu Thành phối hợp với công an thành phố Tây Ninh bắt khẩn cấp đối tượng Đàn và Hải, thu giữ 9 bịch ma túy.
Hai súng bắn đạn bi, 6 xe mô tô, 113 triệu đồng và nhiều dao mã tấu.
Tiếp đó, tại xã Thái Bình, huyện Châu Thành, công an huyện Châu Thành bắt khẩn cấp đối tượng Giàu, khám xét nơi ở của Giàu.
Cơ quan chức năng thu giữ 4 bịch ni lông có chứa ma túy với trọng lượng gần 2 kg.
Quá trình điều tra xác định Ngô Văn Đàn là đối tượng cầm đầu đường dây mua bán ma túy nói trên.